Tại tỉnh Đồng Nai, tình trạng trẻ tuổi vị thành niên phạm tội có xu hướng gia tăng.
Phương thức phạm tội rất nguy hiểm và manh động.
Vụ ném bom xăng vào nhà dân, xe tải ở huyện Trảng Bom là một điển hình.
Đây là các chai thủy tinh dùng làm bom xăng của nhóm thanh thiếu niên.
Đã ném vào chiếc xe tải đang đậu trước nhà dân ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Rất may, chiếc xe chỉ bị cháy xém nhẹ, nhưng nhóm thanh thiếu niên không dừng lại.
Mà tiếp tục quay lại dùng dao để đập vỡ kính và gương chiếu hậu của chiếc xe.
Gây án xong nhóm này liền chạy xe đi, vứt bỏ dao, vứt bỏ quần áo.
Và thay đổi màu sơn xe để tránh sự truy vết của công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an xã Hỗ Nai Ba.
Và lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom tổ chức truy xét các đối tượng.
Sau gần 36 tiếng, lực lượng chức năng đã bắt được 6 đối tượng gây án.
Cố ý làm hư hỏng tài sản thì công an xã sẽ nhanh chóng tiếp nhận tin báo và tổ chức lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Sau đó nên tổ chức là lấy được khai bị hại người liên quan.
Nhanh chóng xác định các đối tượng để tổ chức truy xét.
Qua 32 giờ cùng với các đội nghiệp vụ và công an các xã.
Chúng tôi đã khoanh vùng và bắt được 6 đối tượng.
Qua đánh giá thì đây là những đối tượng nhỏ tuổi.
Nhưng mà đã có những thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Theo điều tra, do mâu thuẫn tình cảm trai gái.
Mà các đối tượng gồm.
Phan Thế Anh, 18 tuổi cầm đầu, ngụ huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lê Trương Đức Anh, 15 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa.
Nguyễn Thiên Phú 14 tuổi, ngụ tại huyện Trảng Bom.
Trần Phạm Duy Sang, Hán Văn Vinh cùng 17 tuổi.
Và Phan Đinh Việt, 14 tuổi, ngụ ở huyện Trảng Bom.
Đã tự chế 4 chai bom xăng và cầm theo dao phay.
Rồi rủ nhau vào lúc 2 giờ đêm đến ấp An Chu.
Xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom để trả thù.
Đối tượng mà nhóm này muốn trả thù là Lê Nguyễn Hoàng Long.
Tuổi, là anh trai của bạn gái mà Phan Thế Anh đang tán tỉnh.
Trước đó các thanh thiếu niên này cũng đã có mâu thuẫn đánh nhau.
Công an huyện Trảng Bom tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra về hành vi.
Cố ý làm hư hỏng tài sản để xử lý các thanh thiếu niên này.
Theo quy định của pháp luật. Bọn em ném xăng, bom xăng với lại chém xăng. Bọn em đi đường ngã ba Trị An, ngã ba Phú Sơn về ngoài Tái. Đi.
Xong bọn em giục đồ ngoài tái, bọn em đi về nhà. Xong về nhà xong em sáng sáng tầm 6-7 giờ ngày mùng 7 em kêu Đức Anh sơn lại xe từ màu trắng thành màu xanh.
Qua sự việc trên thì công an Trảng Bom cũng khuyến cáo và đề nghị các gia đình có trẻ em vị thành niên.
Cũng như nhà trường cần có sự phối hợp chặt chẽ để mà làm tốt công tác quản lý học sinh của mình.
Cũng như là con em của mình, tránh tình trạng các em tụ tập thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện Ứng Hòa.
công an huyện ứng hòa tp hcm
Đã bắt giữ nhóm người vô cớ tấn công người đi đường và gây thương tích.
Tụ tập đông người, sử dụng xe máy phóng nhanh lạng lách, đồng thời mang theo hung khí tấn công hai người đi đường.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật mà nhóm 10 thanh niên đều có hộ khẩu ở huyện Ứng Hòa.
Thực hiện vào đêm 20 tháng 7 năm 2023.
Hành vi tấn công người đi đường được các đối tượng thực hiện rất manh động.
Tối 20 tháng 7 là cháu đi về nhà, cháu gặp nhóm thanh niên kia và cháu cũng bảo anh em là không đi ra ngoài.
Xong anh em bảo đi tìm nhóm thanh niên kia không tìm thấy.
Đi tìm, lúc đi tìm không tìm thấy ạ.
Xong lúc đi về thấy hai thanh niên lạ mặt.
Xong bắt đầu anh em vào nhảy vào đánh luôn ạ.
Nhóm có 7 người chạy vào đánh.
Có đa số là ba bốn người cầm hung khí đánh một người lái xe.
Còn cháu thì cháu đánh một thanh niên ngồi phía sau xe bằng tay không.
Còn những thanh niên kia cầm hung khí đánh người lái xe.
Và đập xe người lái xe.
Sau đó thì hai thanh niên kia bị rách trán và rách tay, xây xước chân tay, chảy máu.
Đây là số hung khí thu được sau khi các đối tượng gây án.
Tất cả đều mang tính sát thương cao, gây nguy hiểm cho nạn nhân nếu bị tấn công.
Theo khai nhận, số hung khí này được tập kết tại nhà một đối tượng trong nhóm.
Khi cần sử dụng thì sẵn sàng được huy động để uy hiếp, tấn công đối phương.
hiện tại cơ quan đối phương đã tập kết một đối tượng trong nhóm
Làm việc với bác sĩ thuộc Bệnh viện Đa khoa Văn Đình, nơi mà các bị hại đến cấp cứu.
Ghi nhận thương tích của hai bị hại là có các vết thương rách da, chảy máu ở vùng trán, đuôi lông mày, tay và chân, cộng với sưng nề vùng tím ở vùng mặt.
Hiện thì cơ quan điều tra đã ra quyết định trưng cầu giám định thương tích đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để.
Lấy cái kết quả kết luận về thương tích của hai bị hại tiếp tục làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.

Hiện sa ngã mà trong cái thời gian vừa rồi, đây cũng là những cái mấu chốt chủ yếu để hình thành phát sinh cái loại tội phạm mới này. Công an huyện Ứng Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng, tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia, trước thực trạng giới trẻ hành xử côn đồ ngang nhiên như hiện nay, các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác phổ biến.
Tuyên truyền, huy động vai trò của từng người dân, cộng đồng dân cư trong việc cùng tham gia phát hiện, ghi hình, liên hệ, thông tin nhanh chóng đến cơ quan có thẩm quyền.
Việc này sẽ giúp cơ quan chức năng phát hiện, xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự kịp thời đối với các đối tượng có hành vi sử dụng công cụ, hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn tại địa phương.
Bên cạnh đó nên lắp đặt thêm hệ thống camera quan sát, trước mắt là thí điểm ở những nơi tập trung đông dân cư để đảm bảo quản lý về mặt an ninh, phát hiện và ngăn chặn sớm việc các băng nhóm tội phạm, côn đồ ngang nhiên lộng hành.